Năm 2017 có thể được coi là một năm thành công của du lịch Việt Nam.
Riêng tại tỉnh Cần Thơ, một thống kê vừa công bố cho thấy tỉnh này đón khoảng 7,5 triệu lượt khách du lịch trong năm vừa qua.
Tổng doanh thu du lịch của cả năm đạt 2.900 tỷ đồng, tăng 59% so với năm 2016.
Kết quả trên cho thấy du lịch Cần Thơ năm qua có mức tăng khá mạnh về số lượng khách đến.
Nguyên do chính là nhờ nhiều sự kiện lễ hội lớn diễn ra như tuần lễ an ninh lương thực trong khuôn khổ hội nghị APEC.
Giải bóng chuyền quốc tế, lễ hội giao lưu văn hóa Việt Nhật, lễ hội bánh dân gian Nam Bộ.
Cùng nhiều sự kiện văn hóa du lịch đặc trưng của các quận huyện trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Ngoài ra, nhiều đơn vị hữu quan tổ chức nhiều hoạt động vui chơi giải trí dành cho du khách trong dịp Tết Nguyên đán 2019.
Sắc xuân miệt vườn, đường đèn, đường hoa nghệ thuật.
Giải lân sư rồng toàn quốc, góp phần quan trọng trong cơ cấu khu vực dịch vụ và tăng trưởng của thành phố.
Phát triển du lịch theo hướng chuyên nghiệp, hiện đại, có trọng tâm, xứng tầm đô thị trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.